hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cứ vào các quy định của pháp luật của nhà nước và thành phố, công ty cổ phần May Lê Trực đại diện là ông Trần Đức Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị đã bị xử phạt hành chính với mức phạt tiền là 100 triệu đồng do có hành vi tổ chức thi công xây dựng công trình sai nội dung giấy phép xây dựng số 11 do Sở Xây dựng cấp và hồ sơ thiết kế được xác nhận theo giấy phép xây dựng đối với trường hợp dự án đầu tư xây dựng được cấp phép xây dựng mới.
Cụ thể về chiều cao công trình, theo giấy phép xây dựng, công trình cao đến đỉnh tum thang là 53 mét.
Hiện chủ đầu tư đã xây dựng tự ý điều chỉnh tăng chiều cao các tầng và xây dựng thêm tầng 19 sai so với tổng chiều cao được cấp.
Công trình còn bị áp dụng tình tiết tăng nặng do vi phạm nhiều lần quy định tại điểm B khoản 1, điều 10 Luật xử lý vi phạm hành chính năm 2012.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã đồng thời có các biện pháp khác buộc chủ đầu tư phải nghiêm túc thực hiện, như là đình chỉ toàn diện thi công xây dựng công trình, yêu cầu chủ đầu tư xây dựng và lập phương án phá dỡ.
Phần công trình vi phạm trật tự xây dựng, báo cáo cơ quan có thẩm quyền trước ngày hôm nay, ngày 15 tháng 10. Phương án phá dỡ phải được xác định rõ ràng, tiến độ từ khi thực hiện việc phá dỡ đến khi kết thúc.
Nếu chủ đầu tư không thực hiện thì bị cưỡng chế phá rỡ và phải chịu trách nhiệm về toàn bộ chi phí tổ chức cưỡng chế phá rỡ.